Tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã cùng với đồng chí Vương Nghị, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc, đồng chủ trì phiên họp lần thứ 11.
Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
Ngoài phiên họp toàn thể, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Ủy viên Quốc vụ Vương Nghị đã có cuộc họp hẹp.
Và cuộc gặp trao đổi thân tình, xây dựng và thẳng thắn về quan hệ hai nước, các vấn đề cùng quan tâm.
Hai bên nhất trí cho rằng, kể từ sau phiên họp lần thứ 10 tháng 4 năm 2017 đến nay.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc tiếp tục duy trì xu thế phát triển tích cực.
Lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước duy trì gặp gỡ và tiếp xúc thường xuyên.
Giao lưu hợp tác giữa các bộ ngành địa phương được đẩy mạnh.
Hợp tác trên các lĩnh vực đạt được những tiến triển đáng khích lệ, giao lưu nhân dân diễn ra sôi động.
Bên cạnh đó, trong quan hệ giữa hai nước vẫn còn một số vấn đề tồn tại.
Như nhập siêu thương mại của Việt Nam từ Trung Quốc vẫn còn lớn.
Một số dự án doanh nghiệp Trung Quốc xây dựng cần khẩn trương thúc đẩy.
Tiến độ thực hiện các khoản viện trợ không hoàn lại cần đẩy nhanh hơn.
Về vấn đề trên biển, hai bên nhất trí tuân thủ nhận thức chung quan trọng đạt được.
Giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước và thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản.
Chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Thúc đẩy các cơ chế đàm phán về vấn đề trên biển đạt kết quả thực chất.
Tiếp tục tinh thần hợp tác, xây dựng và tích cực cùng các nước ASEAN.
Trao đổi các nội dung cụ thể, thực chất của Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Kiểm soát tốt bất đồng trên biển, không có hành động làm phức tạp tình hình.
Duy trì hòa bình ổn định ở Biển Đông.